Ngày 4 tháng 5, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã làm thủ tục cho bệnh nhân COVID-19 cuối cùng xuất viện.
Sau 4 lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Trước đó tại bệnh viện này thì cũng đã chữa trị thành công cho 9 bệnh nhân khác.
Đây là bệnh nhân 166 quê ở huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, làm việc tại Thái Lan.
Kết quả 4 lần xét nghiệm gần đây nhất đều cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Vào các ngày 21, 23, 25 và tháng 4 và ngày hai tháng 5.
Thời điểm xuất viện thì bệnh nhân có thể trạng bình thường, không ho, không sốt, không khó thở.
Sau khi xuất viện, bệnh nhân sẽ tiếp tục tự cách ly tại gia đình trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Tại buổi xuất viện, bệnh nhân và người thân đã bày tỏ sự xúc động và cảm ơn sâu sắc.
Đến sự quan tâm cứu chữa của đội ngũ cán bộ bác sĩ nhân viên khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Như vậy là tính đến nay thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã điều trị và chữa khỏi.
Cho 10 trên 10 bệnh nhân nhiễm COVID-19.